Thưa quý vị, những ngày này tại Điện Biên có hàng vạn du khách về tham dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và thắp hương cho các anh hùng liệt sĩ.
Di tích đồi A1 là một trong những địa điểm thu hút đông đảo người dân.
Thưa quý vị và các bạn, trước thời điểm chính thức diễn ra lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024, đã có hàng vạn người dân đã tới các điểm di tích tại thành phố Điện Biên Phủ.
Đặc biệt là di tích đồi A1, cũng như người dân đã tới dâng hương các anh hùng liệt sĩ trong sự biết ơn và xúc động.
Đồi A1 nằm ở phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, là nơi từng diễn ra những trận đánh khốc liệt và kéo dài nhất.
Có tính chất quyết định trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những ngày này, di tích lịch sử đồi A1 đón hàng vạn du khách tới tham quan.
Du khách đã được nghe các hướng dẫn viên kể lại những ngày tháng hào hùng của dân tộc ta.
Với chiến thắng lừng lẫy Nam Châu.
Và giao lưu cùng với các nhân chứng lịch sử, xem lại những đoạn phim tư liệu về chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, diễn ra cách đây vừa tròn 70 năm, và thưởng thức các tiết mục biểu diễn nghệ thuật với những ca khúc sống mãi với thời gian.
Trong 120 phút của chương trình, các nội dung tại năm điểm cầu đã ghép lại một bức tranh toàn cảnh về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Qua đó truyền tải thông điệp chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến công chung của cả dân tộc, được hun đúc bởi khát khao giành độc lập tự do của một dân tộc.
Suốt 70 năm qua, lá cờ mang khát vọng chiến thắng đã dẫn dắt quân và dân ta vượt qua các cuộc chiến giành độc lập tự do, tập hợp sức mạnh ý chí để đổi mới, xây dựng đất nước.
Và lá cờ quyết chiến quyết thắng mãi là biểu tượng cho ý chí, khát vọng Việt Nam hùng cường.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, sáng nay ngày 6 tháng 5, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tham dự đoàn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Phạm Minh Chính, đồng chí Trương Thị Mai, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương và đoàn thể trung ương.